Thưa quý vị, cảnh sát Tây Ban Nha vừa thu giữ 25 tấn cần sa trị giá 50 triệu euro.
Tương đương với hơn 53 triệu đô la Mỹ, giấu trong một chiếc xe tải từ Maroc.
Đây được xem là vụ thu giữ cần sa lớn nhất trong gần 10 năm qua tại quốc gia châu Âu này.
Tuyên bố chung của cảnh sát và cơ quan hải quan Tây Ban Nha ngày 26 tháng 4 cho biết.
Trong lượng ma túy nêu trên được giấu trong 22 thùng gỗ xếp trong một chiếc xe tải.
Ở thời điểm bị phát hiện thì chiếc xe này đang chuẩn bị từ cảng Algeciras miền Nam Tây Ban Nha.
Tới cảng Perpignan, miền nam nước Pháp, theo giấy tờ kê khai.
Chiếc xe tải này đang được sử dụng để vận chuyển dưa.
Hiện cảnh sát đã bắt giữ tài xế xe tải để phục vụ công tác điều tra.
Đây là vụ thu giữ cần sa trong xe tải lớn nhất ở Tây Ban Nha kể từ năm 2015.
Khi cảnh sát phát hiện gần 48 tấn cần sa trong hai xe tải cũng tại cảng Alexandria.
Ngày 26 tháng 4, hỏa hoạn lớn.
Đã xảy ra tại một khách sạn cũ ở thành phố Porto Alegre.
Thủ phủ của bang Rio Grande do Sul ở miền nam Brazil, khiến ít nhất 10 người thiệt mạng.
Vụ hỏa hoạn bùng phát vào khoảng 2 giờ sáng ngày 26 tháng 4 theo giờ địa phương.
Sở cứu hỏa bang Rio Grande do Sul đã điều 5 xe tải và hàng chục lính cứu hỏa tới chữa cháy.
Nhiều nạn nhân đã được giải cứu và đưa tới bệnh viện để điều trị các vết thương.
Trong đó có nhiều người trong tình trạng nghiêm trọng.
Hiện giới chức địa phương đang khắc phục hậu quả của thảm kịch và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Theo giới chức địa phương, khách sạn nêu trên đã ngừng hoạt động một thời gian.
Và được người vô gia cư tận dụng làm nơi ở tạm một cách bất hợp pháp.
Liên quan tới tình hình giải Gaza, trong tuyên bố ngày 26 tháng 4,
Hamas bác bỏ đề xuất do Mỹ cùng 17 nước khác đưa ra một ngày trước đó.
Về việc lực lượng này thả tự do cho tất cả các con tin để mở đường chấm dứt cuộc xung đột tại Gaza.
Hamas khẳng định đề xuất này không đáp ứng được những yêu cầu của người Palestine.
Cũng như điều kiện cần thiết để đưa đến một lệnh ngừng bắn vĩnh viễn.
Đó là Israel phải rút quân khỏi dải Gaza.
Hamas được cho là còn đang giữ 129 con tin trong số 253 người bị lực lượng này bắt giữ tại dải Gaza.
Từ ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Mỹ cùng 17 nước đã ra tuyên bố vào ngày 25 tháng.
Trong đó nhấn mạnh việc thả tất cả con tin sẽ đem lại một lệnh ngừng bắn ngay lập tức và lâu dài tại Gaza.
Tạo điều kiện cho các hỗ trợ nhân đạo được chuyển tới Gaza để người dân ở đây có thể trở về nhà.
Phản ứng trước lời kêu gọi này, lãnh đạo cấp cao của Hamas nêu rõ.
Mỹ cần gây sức ép buộc Israel chấm dứt các chiến dịch tấn công của mình.
Quan chức này khẳng định Hamas mở cửa với mọi đề xuất ngừng bắn.
Tuy nhiên nhấn mạnh rằng những yêu cầu chính của lực lượng này phải được đáp ứng.
Hiện các lực lượng của Israel đang đẩy mạnh các cuộc không kích vào thành phố Rafah, phía nam dải Gaza.
Sau khi tuyên bố sẽ sơ tán cư dân khỏi thành phố này để triển khai tấn công bộ binh quy mô lớn.
Các nước trong khu vực cùng các tổ chức quốc tế đều lo ngại cuộc tấn công của Israel vào Rafah.
Sẽ làm trầm trọng thêm thảm họa nhân đạo tại đây và mở rộng quy mô cuộc xung đột.
Theo con số thống kê mới nhất do cơ quan y tế tại Gaza công bố vào ngày 26 tháng 4.
Hơn 34.000 người giải đất này đã thiệt mạng trong 6 tháng xung đột giữa Israel và lực lượng Hamas.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin vào ngày 26 tháng 4 đã công bố gói viện trợ vũ khí mới cho Ukraine.
Trị giá 6 tỷ đô la Mỹ. Đây là gói hỗ trợ lớn nhất từ trước tới nay mà Mỹ cam kết đối với Ukraine.
Gói vũ khí mới bao gồm phương tiện thiết bị đánh chặn cho hệ thống phòng không Patriot và NASAMS.
Đạn dược và các hệ thống chống máy bay không người lái có độ chính xác cao.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Kêu gọi các đồng minh phương Tây tăng cường hỗ trợ hệ thống phòng không cho Kiev.
Cho rằng sự gián đoạn trong hỗ trợ của Mỹ đã khiến Ukraine gặp khó khăn trên thực địa trong cuộc xung đột với Nga.
Lời kêu gọi trên diễn ra trong bối cảnh Quốc hội Mỹ vừa thông qua gói hỗ trợ 61 tỷ đô la Mỹ.
Dành cho Ukraine sau nửa năm trì hoãn.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng đã nhanh chóng thông báo gói viện trợ trị giá 1 tỷ đô la Mỹ dành cho Kiev. Танкової зброї і ракет для хаймарсів.
Trong đó chú trọng tới nhu cầu cấp thiết về đạn dược phòng không và đạn pháo của Ukraine.
Mỹ và Trung Quốc đã đạt đồng thuận 5 điểm về mối quan hệ toàn diện.
Trong đó nhất trí thúc đẩy quan hệ song phương theo hướng ổn định và phát triển.
Đây là kết quả cuộc trao đổi giữa Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Cùng người đồng cấp Mỹ Antony Blinken trong ngày 26 tháng.
Cụ thể, hai bên nhất trí tiếp tục nỗ lực kiên trì nhằm ổn định và phát triển quan hệ Trung Quốc-Mỹ.
Trên cơ sở tầm nhìn San Francisco đã được lãnh đạo hai bên đưa ra trong cuộc gặp hồi năm ngoái.
Đồng thời ghi nhận những tiến triển tích cực trong đối thoại.
Và hợp tác song phương kể từ đó đến nay.
Hai nước cũng đồng thuận duy trì các trao đổi và tiếp xúc cấp cao ở tất cả các cấp.
Theo đó, tiếp tục cho phép khôi phục và thiết lập mới các cơ chế tham vấn.
Phát huy vai trò trong các lĩnh vực ngoại giao, kinh tế, tài chính, thương mại.
Hai bên cũng sẽ tiếp tục thực hiện các cuộc trao đổi quân sự.
Và thúc đẩy hơn nữa hợp tác Trung Quốc Mỹ về kiểm soát ma túy.
Biến đổi khí hậu và trí tuệ nhân tạo.
Hai bên nhất trí sẽ thực hiện các biện pháp nhằm mở rộng giao lưu văn hóa và nhân dân giữa hai nước.
Duy trì tham vấn về các vấn đề nóng quốc tế và khu vực.
Đồng thời tăng cường thông tin liên lạc giữa các đặc phái viên của hai bên.
Chuyến thăm Trung Quốc lần này của Ngoại trưởng Mỹ Blinken.
Là cuộc tiếp xúc cấp cao mới nhất giữa giới chức hai nước.
Nhóm công tác của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA xác nhận.
Việc xả ra biển nước nhiễm xạ đã qua xử lý.
Từ nhà máy điện hạt nhân ở Fukushima.
Nhật Bản đang diễn ra theo đúng kế hoạch.
Kết luận được IAEA công bố vào ngày 26 tháng 4.
Sau khi kết thúc đợt giám sát mới nhất kéo dài 4 ngày đối với hoạt động này.
Việc xả thải được tiến hành sau khi IAEA kết luận rằng.
Kế hoạch này phù hợp với các tiêu chuẩn an toàn toàn cầu.
Và có tác động không đáng kể đối với con người và môi trường.
Trong bối cảnh các nước láng giềng như Trung Quốc và Hàn Quốc bày tỏ lo ngại về hoạt động này.
Bộ Ngoại giao Nhật Bản cùng ngày đã ra thông báo trong đó nhấn mạnh.
Tokyo sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với IAEA để người dân trong nước.
Cũng như quốc tế hiểu rõ hơn về việc xả nước nhiễm xạ ra biển.
Công ty điện lực Tokyo TEPCO cho biết đã xả ra biển khoảng 31.200 tấn nước nhiễm xạ.
Đã qua xử lý trong 4 đợt xả diễn ra trong năm tài chính kết thúc vào tháng 3 vừa qua.
TEPCO dự kiến sẽ xả thêm khoảng 7.800 tấn nước cho đến hết ngày 7 tháng 5 tới.
Một vụ ngộ độc đã xảy ra tại một trường học ở thành phố Sendai, thủ phủ tỉnh Miyagi.
Đông Bắc Nhật Bản, khiến hơn 600 học sinh và nhiều người khác tại trường bị ảnh hưởng sức khỏe.
Vụ việc xảy ra sau bữa trưa ngày 25 tháng 4 tại trường học và loại sữa được đề cập là do công ty Morinaga cung cấp.
Ban giám hiệu nhà trường cho biết 337 học sinh đã bị đau bụng, tiêu chảy và nôn mửa sau khi uống sữa.
Nhưng không trường hợp nào có diễn biến nghiêm trọng.
Theo công ty Morinaga, các sản phẩm sữa nói trên do cơ sở sản xuất của nhà máy.
Tohoku Morinaga Milk Industry, công ty con của.
Morinaga tại thành phố Sendai sản xuất vào ngày 24 tháng 4 vừa qua.
Và có hạn sử dụng tốt nhất trước ngày 3 tháng 5 năm nay.
Lô sữa này hiện đã được dừng lưu hành để phục vụ công tác điều tra.
Công ty Morinaga cho biết hiện không phát hiện bất cứ vấn đề nào về an toàn thực phẩm trong sản phẩm.
Mà các trường trả lại cũng như trong mẫu lưu kiểm tra.
Công ty đã gửi lời xin lỗi tới khách hàng về sự cố này, đồng thời cam kết sẽ điều tra nguyên nhân vụ việc. Thưa quý vị, cả thế giới chỉ gói gọn trong một quả địa cầu. Nhận định này là hoàn toàn đúng khi quý vị có trong tay một quả địa cầu như thế này. Chỉ cần xoay trái, xoay phải, quý vị sẽ thấy được đất nước hay vùng đất cần tìm nằm ở châu lục nào và cũng sẽ có lúc.
Đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin an ninh.
Tuy nhiên, có một thực tế, những quả địa cầu của Bellamy có giá khá cao, từ khoảng 1.500 bảng Anh, tương đương với khoảng 1.900 đô la Mỹ cho loại nhỏ nhất, đến cả những mẫu đặt hàng giá trị lên tới 6 con số.
Điều này khiến cho những quả địa cầu thủ công khó cạnh tranh với sản xuất công nghiệp hay các dạng bản đồ khác.
Thật đáng tiếc khi không còn nhiều người sử dụng quả địa cầu trong các tiết học nữa.
Giờ đây chúng chủ yếu được mua cho mục đích trưng bày.
Nhưng tôi cho rằng chúng ta vẫn nên dạy các em học sinh.
Hiểu về giá trị của quả địa cầu, cũng giống như cách chúng ta dạy các em về lịch sử hình thành trái đất vậy. See, I think, fewer and fewer of them in school spaces.
Mỗi năm, Bellerbys cho ra đời 600 quả địa cầu với nhiều kích cỡ và phong cách trang trí khác nhau.
Chủ nhân của xưởng sản xuất hy vọng các thế hệ tiếp theo trong gia đình sẽ nối nghiệp nghề này, đưa giá trị của quả địa cầu bền vững theo thời gian.